Trong sáng nay, dự kiến Tòa Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trong vụ án can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa.
Tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm.
Xem xét lại bản án sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Thị Kim Tuyến, cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội và bị cáo Phạm Thị Thu Hường, cựu chánh văn phòng.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội cũng có đơn kháng cáo đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm.
Xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung được xác định có hành vi can thiệp.
Để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa.
Trước đó, tại phiên xét xử sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Tuyên phạt 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án này, Bùi Quang Huy trước đó là tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Được xác định có vai trò khởi xướng, chủ mưu, chỉ huy việc thực hiện tội phạm nên có vai trò chính.
Tuy nhiên, do Bùi Quang Huy đang bỏ trốn, cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã.
Khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Thông tin chi tiết về phiên phúc thẩm chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.